Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Trong phiên làm việc vào chiều nay, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Quốc hội tiến hành lấy ý kiến đại biểu Quốc hội bằng hệ thống điện tử.
Đối với một số nội dung trong dự thảo luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Theo đó, nội dung thứ nhất là quy định uống rượu bia của người điều khiển phương tiện giao thông.
Khi tham gia giao thông khoảng 8 điều 5 dự thảo luật.
Có hai phương án.
Phương án 1, cấm điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc khí thở có nồng độ cồn.
Hay nói cách khác là đã uống rượu bia thì không điều khiển phương tiện giao thông.
Phương án 2, cấm điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu và khí thở có nồng độ cồn.
Vượt mức quy định của pháp luật về an toàn giao thông.
Qua biểu quyết, phương án 1 chỉ có 44,21% đại biểu Quốc hội tán thành.
Phương án 2 cũng không đủ 50% số đại biểu Quốc hội tán thành.
khi chỉ đạt bốn mươi chín năm mươi chín
Đại biểu Quốc hội tán thành.
Về nội dung thứ hai.
Quy định thời gian hạn chế bán rượu bia để tiêu dùng tại chỗ.
Điều 5 dự thảo luật.
Có hai phương án.
Phương án 1 quy định thời gian cấm bán rượu bia từ 22 h đến 8 h sáng ngày hôm sau.
Phương án 2, không quy định hạn chế thời gian bán rượu bia để tiêu dùng tại chỗ.
Tiến hành biểu quyết bằng hệ thống điện tử.
Cả hai phương án cũng đều không quá bán.
Khi phương án 1 chỉ được 46,28% đại biểu Quốc hội tán thành.
Phương án 2 được 44,21% đại biểu Quốc hội tán thành.
Đối với nội dung thứ ba.
Quy định khung thời gian không được quảng cáo rượu bia trên báo nói, báo hình.
Cũng có hai phương án.
Phương án 1, không được quảng cáo trong thời gian từ 18 đến 21 giờ hàng ngày.
Ngay trước, trong và sau chương trình dành cho trẻ em.
Phương án 2, không được quảng cáo trong thời gian từ 19 đến 20 giờ hàng ngày.
Ngay trước, trong và sau chương trình dành cho trẻ em.
Qua biểu quyết, phương án 1 nhận được 72,52% đại biểu Quốc hội tán thành.
Như vậy, Quốc hội quyết định ghi quy định này vào trong dự thảo luật.
Phòng chống tác hại của rượu bia.
Theo chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Từ ngày bốn đến ngày năm tháng 6.
Quốc hội sẽ dành 2,5 ngày cho hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Ghi nhận bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đều đặt nhiều kỳ vọng.
Vào phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp này.
Và bày tỏ mong muốn các thành viên của chính phủ sẽ làm rõ.
Đưa ra các giải pháp cho những vấn đề mà người dân đang quan tâm.
Thưa quý vị và các bạn, bốn vị bộ trưởng.
Được chọn để trả lời chất vấn trước Quốc hội tại kỳ họp này.
Bao gồm Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Như thông lệ thì tại kỳ họp giữa năm của Quốc hội.
Thủ tướng sẽ không trực tiếp trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Mà sẽ ủy quyền cho một phó thủ tướng.
Tại kỳ họp này, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh.
Sẽ có thời gian là 85 phút.
Để làm rõ các vấn đề liên quan đến chính phủ.
Và trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Sau khi bốn bộ trưởng trong danh sách kết thúc phần chất vấn của mình.
Về cái công tác phòng chống ma túy.
Thì chúng tôi cũng rất là quan tâm.
Vừa rồi thì chúng tôi cũng thấy rằng là.
Trong các cái bài phát biểu của Bộ trưởng.
Thì Bộ trưởng cũng hay nhắc là cái.
Loại tội phạm về ma túy.
Nó là tội phạm của các loại tội phạm.
Cho nên là chúng tôi cũng rất mong muốn.
Là với cái nhận định mà.
Là cái loại tội phạm nguy hiểm như vậy.
Thì Bộ Công an có những cái giải pháp như thế nào?
Để phòng ngừa ngăn chặn cái loại tội phạm ma túy này.
Có một số là nhiều nơi địa phương.
Là nhà ở cho người thu nhập thấp.
Nhưng mà thực chất là có người là thu nhập không thấp.
Mà vẫn ở nhà đó.
Thì tôi sẽ đặt vấn đề.
Để Bộ trưởng Bộ Xây dựng giải thích.
Thứ nhất là những cái câu hỏi của đại biểu Quốc hội.
Nó cần phải sát hơn.
Với cái đời sống xã hội.
Những vấn đề mà cử tri quan tâm.
Và phải biết chắc cái lĩnh vực đó.
Ai phụ trách và trách nhiệm.
Về quy định của pháp luật như thế nào.
Trách nhiệm xã hội ra sao.
Ví dụ như vậy, đó là câu hỏi của đại biểu Quốc hội.
Cần phải trực diện hơn.
Mạnh mẽ hơn.
Nhưng mà cũng phải có sự chia sẻ.
Thứ hai nữa là đối với người trả lời chất vấn.
Thì đại biểu Quốc hội và cử tri.
Như cá nhân tôi chẳng hạn.
Hay đồng bào cử tri tiếp xúc.
Thì ta muốn là trả lời nó phải.
Trách nhiệm hơn, trả lời một cách cụ thể hơn.
Và vấn đề ở chỗ là.
Trách nhiệm của mình như thế nào với vấn đề đó.
Và giải pháp để giải quyết vấn đề đó như thế nào.
Có thể thấy các đại biểu Quốc hội.
Đều đang rất kỳ vọng vào phiên chất vấn.
Và trả lời chất vấn tại kỳ họp lần này.
Trong phiên làm việc sáng ngày mai.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Sẽ là người đầu tiên đăng đàn trả lời chất vấn.
Trước Quốc hội, nội dung tập trung vào.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về sản xuất.
Tàng trữ, vận chuyển, mua bán.
Trái phép chất ma túy, công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm giết người, tội phạm liên quan.
Đến hoạt động tín dụng đen, băng nhóm.
Hoạt động theo kiểu xã hội đen, tổ chức.
Đường dây mang thai hộ xuyên quốc gia.
Xâm hại phụ nữ trẻ em. Công tác.
Đấu tranh phòng chống vi phạm pháp luật.
Và tội phạm xâm phạm an toàn giao thông.
Nhất là đối tượng tham gia giao thông sử dụng.
Rượu bia quá quy định, sử dụng ma túy.
Chất kích thích gây hậu quả.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Theo đánh giá của các đại biểu Quốc hội.
Khi thảo luận tại hội trường về tình hình.
Kinh tế xã hội đều nhấn mạnh.
Các chỉ tiêu về kinh tế xã hội đều đạt.
Và vượt kế hoạch đề ra. Đây là điều.
Rất ấn tượng và để góp phần làm nên.
Những kết quả đó phải kể đến sự đóng góp.
Quan trọng của các lực lượng trong đó.
Có lực lượng công an trong việc tập trung.
Chủ động và quyết tâm giữ vững tình hình.
An ninh trật tự.
Thời gian qua, nhân dân đặc biệt.
Đánh giá cao lực lượng công an.
Nhân dân, các cơ quan chức năng.
Đã nỗ lực hết mình, sẵn sàng.
Hy sinh cả tính mạng, xương.
Máu, kiên quyết đấu tranh.
Với tội phạm ma túy.
Về trật tự an toàn xã hội có chuyển biến.
Tích cực, chúng ta đã kiềm chế.
Không để tội phạm lộng hành.
Nhiều vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Được điều tra khám phá nhanh.
Dư luận đánh giá rất cao.
Đặc biệt, công tác đấu tranh với tội phạm ma túy.
Đạt được nhiều chiến công rất xuất sắc.
Đã đánh đúng, đánh trúng.
Nhiều đường dây mua bán vận.
Chuyển ma túy lớn xuyên quốc gia.
Thu giữ nhiều số lượng lớn ma túy các loại.
Bên cạnh đó, nhiều đại biểu.
Quốc hội cho rằng trong lĩnh vực.
Công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Vẫn còn nhiều khó khăn và thách thức.
Trong bối cảnh chung của.
Nền kinh tế phát triển đã phát sinh rất nhiều.
Loại tội phạm mới diễn biến hết sức.
Phức tạp, nhất là loại tội phạm.
Do băng ổ nhóm gây ra, tội phạm giết người.
Xâm hại tình dục trẻ em.
Bạo lực học đường, đặc biệt là trong.
Thời gian qua nổi lên loại tội phạm xâm hại.
Tình dục trẻ em có xu hướng gia tăng.
Gây bức xúc trong dư luận và để lại.
Nhiều hậu quả nghiêm trọng cho xã hội.
Riêng tháng 4 năm 2019.
Chúng ta đã phát hiện tới hơn.
Tấn ma túy.
Đáng lo ngại hơn.
Mới đây, Viện Khoa học Hình sự.
Bộ Công an đã công bố.
Phát hiện nhiều chất ma túy.
Mới cực mạnh.
Mới có ở Việt Nam.
Nhiều chất ma túy hiện chưa.
Có trong danh mục các chất ma túy.
Theo Nghị định 73 của Chính phủ.
Vâng, có thể thấy.
Nhân dân, cử tri và đại biểu.
Quốc hội đang đặt nhiều câu hỏi.
Liên quan đến các vấn đề như công tác.
Đấu tranh phòng chống ma túy, tín dụng đen.
Tội phạm xâm hại phụ nữ trẻ em.
Hay xử lý các vấn đề đấu tranh phòng chống.
Vi phạm pháp luật và tội phạm an toàn giao thông.
Nhất là tại các trường hợp tham gia.
Giao thông sử dụng rượu bia ma túy.
Chất kích thích. Chủ động mở các đợt.
Tấn công chấn áp, tăng cường kiểm tra.
Cũng như thường xuyên phối hợp với.
Các bộ ngành liên quan trong quá trình.
Điều tra, xử lý những hành vi vi phạm.
Pháp luật, đó là những gì mà lực lượng.
Công an đã tiến hành trong thời gian vừa qua.
Những hình ảnh và con số ngay sau đây.
Sẽ là minh chứng rõ nét.
Theo báo cáo của Bộ Công an.
Từ tháng 8 năm 2000.
Đến ngày 15 tháng 4 năm 2000.
Lực lượng công an.
Đã điều tra khám phá.

Bắt xử lý 55.285.

Tỷ lệ điều tra khám phá đạt 76.
Vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra 6,5%.
Trong đó phát hiện 14.

Phạm tội về ma túy.
Thu giữ lượng lớn ma túy các loại.
Điển hình như tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào tháng 4 năm 2000.
Lực lượng công an đã bắt giữ.
Các đối tượng vận chuyển, thu giữ.
tổng cộng trong chuyên án là một mười sáu
1,16 tấn ma túy các loại.
Đêm ngày 27 tháng 3.
Công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ được.
Một lượng lớn ma túy khủng ở ngay cầu vượt An Sương.
Với 895 bánh heroin.
Có trọng lượng.
Còn đây là 500 kg.
Loại hiếm nhất hiện nay trên thị trường.
Trị giá gần 500 tỷ.
Cũng đã bị lực lượng công an, hải quan phối hợp bắt giữ.
Phạm tội liên quan đến.
Tín dụng đen.
Đây là con số sơ bộ trong khoảng 4 năm gần đây.
Lực lượng công an đã triệt phá hơn
băng nhóm tội phạm các loại.
Hiện đang làm rõ hơn 200 băng nhóm.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Và gần 2.000 đối tượng liên quan đến tín dụng đen.
Minh chứng như.

công an thành phố hà tĩnh triệt phá hai mươi chín cơ sở

Trên lĩnh vực xử lý vi phạm giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức.
Ra quân kiểm tra và phát hiện.
Nhiều tài xế đã vượt quá nồng độ.
Cồn và sử dụng chất ma túy khi lái xe.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
từ đầu năm hai nghìn mười chín đến nay

Lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý.
Trên 55.000 lái xe vi phạm về rượu bia.
Chưa kể ma túy.
Con số này tương đương với 70.
tổng số vụ trong năm hai nghìn mười tám
vâng thưa quý vị những con số mà chúng tôi vừa thống kê vừa rồi
Vâng, thưa quý vị, những con số mà chúng tôi vừa thống kê vừa rồi.
thì rất đáng để chúng ta phải suy ngẫm đúng không ạ

nếu chỉ cần một kg ma túy được vận chuyển chót lọt
Ma túy được vận chuyển chót lọt.
Thì sẽ có bao nhiêu con người, gia đình phải chịu cảnh mất mát.
Nếu như uống rượu bia vượt mức cho phép.
Sử dụng ma túy, chất kích thích.
Khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Thì những vụ tai nạn thương tâm.
Rất có thể dẫn đến với bất kỳ ai.
Vào bất cứ thời điểm nào.
Hay nếu như không tỉnh táo.
Sẽ rất dễ biến mình thành con nợ.
Ngập chìm trong bẫy tín dụng đen.
Trước sự tấn công truy quét của lực lượng công an.
Tình hình tội phạm về ma túy, tín dụng đen.
Vi phạm khi sử dụng bia rượu chất kích thích.
Cũng có chiều hướng giảm.
Tuy nhiên, để giải quyết tận gốc.
Của vấn đề thì theo nhiều ý kiến.
Cần phải có những giải pháp tháo gỡ.
Những điểm nghẽn trong quy chế phối hợp.
Khung pháp lý và chế tài xử phạt.
Cái việc mà ma túy nó trá hình.
Ở rất nhiều nhiều hình thức khác nhau.
Ngay kể cả việc bóng cười.
Mọi người bây giờ nghĩ đến bóng cười.
Rất đơn giản nhưng cuối cùng là.
Cái hậu quả gây ra là.
Cũng là ảo giác và cũng rất là nghiêm trọng.
Tôi nghĩ là trong cái công tác.
Làm pháp luật á.
Mà chúng ta phải có một cái từ ngữ nào đó.
Để cho nó giảm.
Cái tính giới hạn của nó.
Bởi vì khi chúng ta giới hạn rồi.
Đến khi mà nó lại.
Ra những cái mới.
Nó muôn vàn màu sắc màu khác nhau.
Thì chúng ta làm sao có thể mà.
Tiếp tục lại làm.
Sửa luật nữa thì nó sẽ không phù hợp.
Tội phạm hoạt động tín dụng đen.
Thì nó gắn liền với hoạt động.
Của tội phạm có tổ chức.
Thế nhưng mà trong cái điều 201.
Thì nó là cái tội phạm ít nghiêm trọng.
Khung hình phạt cao nhất chỉ có 3 năm tù thôi.
Cho nên đa phần các địa phương.
Là cái việc áp dụng biện pháp ngăn chặn rất là khó khăn.
Cho nên mà muốn điều tra mở rộng.
Làm rõ các đối tượng cầm đầu đứng đằng sau.
Các cái tổ chức tín dụng này.
Tín dụng đen này thì rất là khó khăn.
Cho nên chúng ta cũng cần phải có những cái tháo gỡ.
Lực lượng công an đã có nhiều cái biện pháp.
Để mà tham gia xử lý cái này.
Và ngay cả trong cái.
Trách nhiệm của tôi đại biểu Quốc hội.
Thì cũng là nhiều lần làm việc với ngân hàng.
Để tổ chức công an.
Và đặc biệt là ngân hàng thì cũng yêu cầu.
Tức là phải có cái trách nhiệm để mà làm tốt.
Cái quan hệ tình dục này.
Vì đấy là một cái việc mà nhu cầu.
Là xuất phát từ thân giữa người dân.
Từ một, hai người, ba người.
Sau đó là vì cái quan hệ nó lỏng lẻo.
Mà một số đối tượng lợi dụng.
Quy định của pháp luật mới chỉ dừng lại tạm thời theo tinh thần của.
Cái thông tư liên tịch số.
01 của năm 1900.
của năm một nghìn chín trăm chín mươi tám giữa tòa nhân dân tối cao
Viện kiểm sát nhân dân tối cao.
Và Bộ Nội vụ hướng dẫn về hành vi dâm ô.
Trong đó thì rất là bất lợi.
Cho những vụ án gần đây.
Chúng ta cũng có thể thấy rằng dư luận.
Vẫn nói là đi vào chìm xuồng đấy.
Chìm xuồng ở đây không phải do các cơ quan tiến hành tố tụng.
Mà do luật của chúng ta hiện nay chưa có những cái cơ chế.
Để cho tạo ra một cái cơ sở pháp lý.
Cho việc xét xử hình sự.
Cái mà ta tăng chế tài được là gì?
Là cái chuyện là khi mà uống rượu bia vào tham gia giao thông.
Cái đó là phải tăng.
Tăng ngặt á.
Hiện giờ là mình xử phạt là còn gọi là êm nhẹ lắm.
Thứ nhất, mình đâu có đủ được.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Để mà bắt thổi hơi tất cả mọi tài xế đâu.
Mà trong khi đó chiều nào là các em nhìn thấy quán nhậu cũng la liệt.
Chưa phải là mang sức răn đe lớn.
Chúng tôi cũng rất mong muốn.
Quốc hội xem xét để thông qua.
Cái luật phòng chống tác hại.
Của rượu bia.
Trong đó thì chúng ta có.
Có những cái quy định.
Và những cái chính sách giúp giảm.
Mức tiêu thụ rượu bia.
Giảm những cái hành vi.
Sử dụng rượu bia lạm dụng.
Để dẫn đến những tác hại.
Liên quan đến sức khỏe.
Và những cái tác động xã hội của.
Cái lạm dụng rượu bia.
Thưa quý vị.
Để giải quyết những nút thắt.
Đang còn nhiều bất cập như hiện nay.
Đòi hỏi sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Từ các cơ quan chức năng có liên quan.
Ngay trong kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Các đại biểu khi cho ý kiến góp ý.
Đã đề nghị Quốc hội.
Cần khẩn cấp tổ chức hoạt động giám sát.
Về công tác phòng chống ma túy.
Trong giai đoạn hiện nay.
Tại kỳ họp này thì Quốc hội cũng sẽ xem xét ra nghị quyết.
Xử lý nghiêm lái xe sử dụng ma túy, rượu bia.
Và với tỷ lệ đồng thuận 70.
Việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về phòng chống xâm hại trẻ em.
Được Quốc hội giám sát tối cao.
vào năm hai nghìn hai mươi
Trước những vấn đề nóng đòi hỏi.
Cần phải có những giải pháp xử lý kiên quyết.
Các thành viên của Chính phủ và Quốc hội.
Cần tiếp tục đưa ra những hành động.
Và thông điệp mạnh mẽ hơn nữa.
Vào ngày mai thì những nội dung liên quan.
Tới nhóm vấn đề về lĩnh vực an ninh trật tự.
Sẽ được Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Làm rõ tại phiên trả lời chất vấn.
kỳ họp thứ bảy quốc hội khóa mười bốn
Và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin.
Các bản tin sau của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ bản tin nhật ký an ninh.
Xin được tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã tiếp ngài Đại tướng.
Tổng cục trưởng Tổng cục Tình báo.
Đối ngoại Angola.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp.
Giữa Việt Nam và Angola đã được xây đắp hơn 40 năm qua.
Và luôn được duy trì, thúc đẩy.
Trên nhiều lĩnh vực khác nhau.
Bộ Công an Việt Nam luôn coi trọng.
Hợp tác phát triển với Angola.
Sẵn sàng trao đổi đoàn, chia sẻ thông tin kinh nghiệm.
Về giữ gìn an ninh quốc gia.
phòng chống tội phạm và các hợp tác.
Chuyên ngành khác trên các lĩnh vực thực thi pháp luật.
Với truyền thống quan hệ hợp tác tốt đẹp.
Đã có và tiềm năng phát triển rộng mở.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn.
Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan đối tác.
Angola sẽ thúc đẩy hợp tác hơn nữa.
Trên lĩnh vực an ninh phi truyền thống.
Tăng cường trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm.
Phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm tổ chức xuyên quốc gia.
Ma túy, tội phạm công nghệ cao.
Đảm bảo an ninh trật tự cộng đồng.
Đồng thời tích cực trao đổi đoàn cấp cao.
Để thúc đẩy quan hệ hợp tác trên tất cả các lĩnh vực chuyên ngành.
Cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngày Đại tướng.
Tổng cục trưởng José Luis de Sousa.
Mối quan hệ hợp tác hai bên sẽ tiếp tục được duy trì, đi vào chiều sâu, đạt nhiều kết quả quan trọng, góp phần củng cố phát triển quan hệ hợp tác.
Trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự của mỗi nước.
Góp phần làm sâu sắc thêm quan hệ hợp tác.
Hữu nghị tốt đẹp giữa hai nước.
Việt Nam Angola.
Chiều cùng ngày tại Hà Nội.
Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban.
Để đánh giá tình hình kết quả công tác công an tháng 5.
Triển khai nhiệm vụ công tác.
trọng tâm tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an.
Trước tình hình trong nước và thế giới.
Có nhiều diễn biến mới.
trong tháng năm năm hai nghìn mười chín
Lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Đã làm tốt công tác nắm tình hình, tham mưu.
Đề xuất Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an.
Báo cáo lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Hợp có hiệu quả với các bộ ngành, cấp ủy chính quyền địa phương.
Nhiều chính sách có liên quan đến an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Thực hiện nghiêm các kết luận chỉ đạo.
Của lãnh đạo bộ về các mặt công tác công an.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Các mục tiêu, các sự kiện chính trị.
Kinh tế, văn hóa đối ngoại của đất nước.
Nổi bật trong công tác bảo đảm.
Trật tự an toàn xã hội, công an các đơn vị.
Địa phương đã triển khai quyết liệt.
Các kế hoạch, biện pháp công tác đấu tranh.
Áp các loại tội phạm, kiềm chế.
Kéo giảm các vụ phạm pháp hình sự.
Điều tra khám phá nhanh nhiều vụ án hình sự.
Gây hậu quả nghiêm trọng. Tiếp tục phát hiện.
Và đấu tranh ngăn chặn nhiều đường dây.
Tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Số vụ tội phạm vi phạm pháp luật về kinh tế.
Tham nhũng được phát hiện tăng cao hơn.
So với tháng trước gần 300 vụ.
Báo chí truyền thông Công an Nhân dân.
Đã thực hiện tốt nhiệm vụ thông tin tuyên truyền.
Nhạy bén, kịp thời, chính xác.
Đã phát sóng hàng trăm tin bài.
Phóng sự tuyên truyền, biểu dương những.
Chiến công thành tích xuất sắc.
Và các điển hình tiên tiến, đấu tranh.
Phản bác kịp thời những luận điệu tuyên truyền.
Sai sự thật, xuyên tạc, phá hoại nội bộ.
Của các thế lực thù địch phản động.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm.
Cần thực hiện trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục triển khai thực hiện quyết liệt.
Các kế hoạch, các phương án bảo đảm.
An ninh trật tự, không để xảy ra đột xuất.
Bất ngờ, làm tốt công tác nắm.
Phân tích, đánh giá, dự báo tình hình.
Liên quan đến an ninh quốc gia.
Và trật tự an toàn xã hội.
Đề xuất lãnh đạo bộ tham mưu Đảng, Nhà nước.
Có chỉ đạo kịp thời, không để xảy ra.
Các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Kịp thời phát hiện, kiên quyết ngăn chặn.
Các hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Đồng thời phối hợp giải quyết.
Các vấn đề đại biểu Quốc hội và cử tri.
Quan tâm tại kỳ họp thứ bảy.
Quốc hội khóa 14. Tập trung.
Triển khai đề án công an xã chính quy.
Theo chủ trương tăng cường cơ sở, bám sát.
Vào cơ sở để có đánh giá chi tiết.
Cụ thể, tiến hành sơ kết công tác.
Chú trọng đánh giá sự chuyển biến về.
An ninh trật tự tại các địa phương thí điểm.
Tăng cường công tác cải cách hành chính.
Trong công an nhân dân và chất lượng cải cách.
Thủ tục hành chính theo hướng tạo điều kiện.
Thuận lợi cho người dân.
Từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 5 năm 2019.
Tại Hà Nội, Ủy ban kiểm tra.
Trung ương đã họp kỳ 36.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Chủ trì kỳ họp. Tại kỳ họp này.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận.
Một số nội dung sau đây.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu.
Vi phạm đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La.
Đã chấp hành không nghiêm nguyên tắc tập trung.
Dân chủ và quy chế làm việc, thiếu lãnh đạo.
Chỉ đạo kiểm tra giám sát.
Xảy ra một số vi phạm khuyết điểm trong công tác cán bộ.
Thực hiện một số dự án đầu tư xây dựng.
Nhất là công tác tổ chức kỳ thi.
Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Đồng chí Phạm Văn Thủy.
Tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trưởng ban chỉ đạo thi trung học phổ thông.
Và đồng chí Hoàng Tiến Đức.
Tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo.
Chủ tịch hội đồng, trưởng ban chấm thi trung học phổ thông.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm.
Trong công tác tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2018 tại tỉnh Sơn La.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy.
Chính quyền địa phương và ngành giáo dục.
Gây bức xúc trong xã hội.
Để nhiều cán bộ đảng viên liên quan bị xử lý hình sự.
Đồng chí Cầm Ngọc Minh.
Nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng.
nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm.
Của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Và chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đồng chí Hoàng Văn Chất, Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm.
Của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật.
Đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cảnh cáo đồng chí Phạm Văn Thủy.
Khiển trách đồng chí Cầm Ngọc Minh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị.
Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Hoàng Tiến Đức.
Yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La.
Và đồng chí Hoàng Văn Chất kiểm điểm.
Rút kinh nghiệm sâu sắc.
Và sớm có biện pháp khắc phục sửa chữa trong thời gian tới.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Yêu cầu Ban Cán sự Đảng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy các tỉnh.
Hà Giang, Hòa Bình.
Khẩn trương tiến hành kiểm tra, kiểm điểm, xử lý.
Với các tập thể cá nhân vi phạm trong công tác.
Tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Báo cáo Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng.
Hải quân và các cá nhân liên quan.
Về các vi phạm khuyết điểm đã được kết luận.
Tại kỳ họp thứ 35 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xét nội dung, tính chất.
Mức độ hậu quả vi phạm.
Căn cứ quyết định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đồng chí chuẩn đô đốc Lê Văn Đạo.
Nguyên Đảng ủy viên, nguyên Phó Tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét.
Thi hành kỷ luật đối với đồng chí Đô đốc Nguyễn Văn Hiến.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Ủy viên Quân ủy Trung ương.
nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
Nguyên Tư lệnh Quân chủng và đồng chí Phó.
Nguyễn Văn Tình.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Nguyên Bí thư Đảng ủy.
Nguyên Chính ủy Quân chủng Hải quân.
Đề nghị Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Thi hành kỷ luật đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân.
nhiệm kỳ hai nghìn năm hai nghìn mười
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Huỳnh Quang Hải.
Ủy viên Ban cán sự Đảng.
Thứ trưởng Bộ Tài chính.
Đồng chí Huỳnh Quang Hải đã chấp hành không nghiêm nguyên tắc.
Vi phạm phẩm chất đạo đức lối sống và các quy định của Đảng.
Về những điều đảng viên không được làm.
Về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và Bộ Tài chính.

Cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.

Cảnh cáo đồng chí Huỳnh Quang Hải.
Cũng tại kỳ họp này.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét.
Kết quả kiểm tra việc thực hiện.
Nhiệm vụ kiểm tra giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy các tỉnh.
Thái Nguyên, Cà Mau. Kết quả giám sát.
Đối với Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và đồng chí Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Qua kiểm tra giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chỉ ra những ưu điểm, hạn chế, khuyết điểm và yêu cầu các cấp ủy, tổ chức Đảng và cá nhân rút kinh nghiệm, sớm có biện pháp khắc phục, sửa chữa trong thời gian tới.